chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Hơn 10 ngày qua, thông tin có người bỏ quên hai lượng vàng trong túi quần áo cũ quyên góp cho cửa hàng không đồng.
Ở phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh được lan truyền rộng rãi khắp mạng xã hội.
Thông tin này bắt nguồn từ bài viết có nội dung.
Tìm chủ nhân số vàng bỏ quên trong túi đồ cũ được đăng trên trang cá nhân và các hội nhóm của anh Phạm Đức Hùng, 35 tuổi, phường Thảo Điền.
Anh Hùng là chủ tịch Hội Chữ thập đỏ phường Thảo Điền, người trực tiếp quản lý cửa hàng không đồng xảy ra vụ việc trên.
Anh cho biết vào khoảng 9 giờ ngày 25 tháng 4, một người đàn ông đến cửa hàng không đồng và quyên góp hai túi quần áo chăn màn cũ.
Nhân viên cửa hàng chưa kịp hỏi danh tính và địa chỉ thì người này đã vội vã rời đi.
Đến 10 giờ ngày 26 tháng 4, phía cửa hàng soạn đồ phát hiện vật nghi là vàng miếng và hai chiếc nhẫn vàng trong túi đồ cũ.
Còn thấy hóa đơn, giấy tờ đảm bảo tuổi vàng ghi thời điểm mua vào tháng 7 năm 2006.
Dựa trên các giấy tờ, bên anh Hùng ước lượng số vàng này nặng hơn 2 lượng.
Ngay sau đó, anh Hùng đã báo cáo và làm biên bản bàn giao số vàng cho Ủy ban Nhân dân phường Thảo Điền.
Đồng thời anh đăng tải bài viết tìm chủ nhân số vàng lên mạng xã hội.
Hiện tại công an phường Thảo Điền đã phát thông báo tìm chủ nhân của số vàng trên.
Anh Hùng chia sẻ, số vàng do hai nhân viên Lê Thị Hiền, 46 tuổi, tạm trú phường Thảo Điền và bà Bống phát hiện đầu tiên.
Chị Hiền và bà Bống làm việc tại cửa hàng không đồng.
Trong đó chị Hiền là người trực tiếp nhận túi đồ cũ có vàng lẫn bên trong.
Chị nhớ lại thời điểm đó, lúc nhận túi đồ đó, chị đem cất vào kho, chờ sáng hôm sau mang ra soạn.
Bình thường chị phụ trách dọn dẹp gom rác đi bỏ.
Hôm đó chị kiểm tra các túi như thường lệ, phát hiện có một gói đồ hơi nặng, được bọc khá kỹ, kiểu cất đồ của mấy người già.
Vài khói đồ ra kiểm tra, tôi tá hỏa thấy vàng miếng, nhẫn vàng bên trong.
Chị cho biết bản thân rất run vì chưa bao giờ thấy số vàng lớn như vậy.
Vì vậy chị gọi ngay cho anh Hùng đến giải quyết.
Trước giờ chị Hiền chưa biết mặt mũi một.
Lượng vàng ra sao, vì số vàng này có giấy tờ kèm theo nên chị mới chắc đó là vàng thật.
Lúc phát hiện vàng lẫn trong đồ cũ, cửa hàng chỉ có chị Hiền và bà Bống.
Dù vậy hai người không hề tham lam, ngay lập tức báo cho anh Hùng.
Chị Hiền làm nghề giúp việc, hoàn cảnh khá chật vật, ở nhà thuê.
Chị tình nguyện làm việc ở cửa hàng không đồng từ tháng 10 năm 2022.
Chị Hiền quê ở Ninh Bình, từng có thời gian ngắn sống ở Đồng Nai cùng người dì.
Năm 19 tuổi, chị đến thành phố Hồ Chí Minh làm giúp việc cho một gia đình giàu.
Có ở quận 8. Chị thật thà, không tham lam, làm việc chăm chỉ nên được chủ nhà thương yêu.
Họ xem chị như con cháu trong nhà. Ông chủ nhà còn định hỏi cưới chị cho em trai.
Tuy nhiên, chị thấy hoàn cảnh của mình không phù hợp nên từ chối.
Từ chối lấy chồng giàu, chị Hiền chọn yêu anh công nhân nghèo làm việc tại xưởng của chủ nhà.
Hai người yêu nhau, thư từ qua lại trong thời gian dài.
Đang lúc yêu đương thắm thiết, anh này nhận tin bà nội bệnh nặng phải về quê gấp.
Từ đó hai người mất liên lạc.
Bẵng đi một thời gian, anh vào lại thành phố Hồ Chí Minh tìm chị Hiền và kể những chuyện đã xảy ra khiến anh mất tích.
Năm 27 tuổi, chị Hiền kết hôn và rời thành phố Hồ Chí Minh về sống ở Nghệ An.
Về được 7 năm, chị nhận được thư của chủ nhà cũ gọi vào lại thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Người này hứa giúp làm giấy tờ cho các con của chị được nhập học ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vì tương lai của các con, cả nhà chị Hiền dắt díu nhau lên chuyến tàu lúc 12 giờ trưa vào miền Nam.
Đến nay gia đình chị trụ ở thành phố Hồ Chí Minh được khoảng.
Từ năm 19 tuổi, chị Hiền đã có thói quen xin và nhận đồ cũ về giặt, vá lại chỗ rách.
Chị chọn những bộ quần áo còn sử dụng được, gói lại và gửi về Đồng Nai, nhờ dì mang tặng trẻ em kém may mắn.
Những năm gần đây chị làm giúp việc thường được chủ nhà cho quần áo, vật dụng cũ.
Chị nhận hết đem về phân loại và mang tặng cho nhà thờ.
Khi biết phường Thảo Điền có cửa hàng không đồng, chị Hiền thường vào xin quần áo vật dụng cũ cho những hoàn cảnh khó khăn.
Anh Hùng thấy chị tốt bụng.
Trao chìa khóa, tuyển làm nhân viên cửa hàng.
Chị Hiền nói, ông trời rất công bằng, người sống tốt sẽ được nhiều người giúp đỡ.
Cả đời chị chưa thấy một lượng vàng, nhưng tấm lòng vàng thì chị gặp nhiều.
Với những gì đã trải qua, chị nghiệm lại thấy mọi sự đều đúng.
Chị sẽ cố gắng sống tử tế như vậy trong suốt những ngày sau nữa.
Theo ông Phạm Đức Hùng, Chủ tịch Hội Chữ thập đỏ phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đơn vị phụ trách cửa hàng không đồng tại phường cho hay.
Chiều 8 tháng 5, có hai người tới cửa hàng tự nhận mình là chủ nhân hơn hai cây vàng bị bỏ quên.
Trong túi quần áo tử thiện và xin nhận lại.
Tuy nhiên, khi ông Hùng mời hai người này tới công an phường Thảo Điền.
Thì cả hai đều chưa chứng minh được số vàng trên là của mình.
Trong cuộc sống còn không ít người có tấm lòng tốt bụng như chị Hiền ở sự việc trên.
Nhắc đến đây hẳn quý vị còn nhớ đến câu chuyện về một nữ lao công quét rác.
Nhặt 100 triệu đồng trong túi ni lông.
Chờ mãi không thấy ai đi tìm.
Chỉ phải đến công an trình báo để tìm khổ chủ.
Trả lại vào tháng 12 năm 2023 vừa qua.
Trưa ngày 12 tháng 12, ông Bùi Văn Quang, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Môi trường Đô thị Quảng Ngãi cho biết.
Sẽ khen thưởng động viên nữ lao công lúc quét rác nhặt 100 triệu đồng, tìm cách trả lại cho người mất.
Ông Quang chia sẻ, đây là hành động đẹp.
Công ty rất vui khi có lao động như chị Nguyễn Thị Thúy Phương.
Chia sẻ về sự việc này, chị Nguyễn Thị Thúy Phương, 43 tuổi.
Ở xã Tịnh Bình, huyện Sơn.
Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi cho biết, khoảng 22 giờ tối ngày 10 tháng 12.
Chị cùng đồng nghiệp quét rác trên đường Võ Nguyên Giáp, đoạn qua xã Tịnh Ẩn Tây, thành phố Quảng Ngãi.
Người đồng nghiệp quét gom phía trước, chị Phương đẩy xe xúc phía sau.
Khi đang xúc rác, chị thấy túi ni lông khá mới nên mở ra xem.
Thấy bên trong có rất nhiều tiền được cột thành từng sấp.
Chị không đếm mà giữ đó tiếp tục công việc.
Trong tâm nghĩ tiền nhiều vậy người mất sẽ đi tìm, mình sẽ trả lại.
Tiếp tục công việc đến sáng mà chẳng thấy chủ nhân túi tiền.
Chị Phương báo lại cho người đội trưởng chuyện mình nhặt được tiền.
Lúc này người đội trưởng biết chuyện và nói chị Phương nên trình báo với công an.
Ngay sau đó, chị Phương đến công an xã Tịnh Ẩn Tây trình báo.
Tiếp nhận thông tin, công an nhanh chóng xác định được người đánh rơi số tiền trên là anh Nguyễn Văn Cường.
Tuổi ở phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi.
Nhân viên công ty cổ phần giao hàng nhanh.
Anh Cường cho biết số tiền trên các shipper nộp lại trong ngày.
Anh vô ý đánh rơi, nghĩ sẽ không còn cơ hội tìm lại.
May mắn chị Phương nhặt được và luôn muốn tìm cách trả lại người mất.
Nhận lại tiền, anh Cường cảm ơn lòng tốt của chị lao công.
Còn chị Phương thì cho biết, từ lúc nhặt chị đã muốn trả lại tiền cho người mất.
Mồ hôi công sức của người khác, ai lại lấy cho đành.
Giống như chị Phương, vào khoảng tháng 10 năm 2023.
Tại trụ sở công an phường 1 thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng.
Trước sự chứng kiến của công an, chị Vũ Thị Thu và khiếu nữ Thị Thanh Trúc.
Đều là công nhân.
Công ty cổ phần dịch vụ đô thị Đà Lạt đã trao trả số tiền 4.700 đô la Mỹ.
Một laptop cùng một số giấy tờ khác cho anh Võ Thanh Vương, 32 tuổi.
Quê huyện Bình Sơn, Quảng Ngãi, người đánh rơi giữa phố Đà Lạt.
Ông Phạm Văn Tuyên, giám đốc công ty cổ phần dịch vụ đô thị Đà Lạt cho biết.
Đêm ngày 11 tháng 10, khi nữ công nhân Vũ Thị Thu, 47 tuổi.
Đang thực hiện nhiệm vụ quét rác ở khu vực cổng trào đường Nguyễn Văn Cử, phường 1.
Ngay giữa trung tâm thành phố Đà Lạt.
Thì phát hiện một ba lô màu đen tại một gốc cây ven đường.
Sau khi kiểm tra, chị Thu phát hiện bên trong có nhiều tiền nước ngoài.
Một laptop cùng một số giấy tờ khác.
Nên đã nhờ chị Trúc lái xe máy đưa đến công an phường 1 Đà Lạt để giao nộp.
Và nhờ tìm chủ nhân trả lại.
Sau khi tiếp nhận, công an phường 1 xác định được người đánh rơi ba lô trên là anh Võ Thành Vương.
Sáng ngày 12 tháng 10, anh Vương vui mừng khi nhận lại số tài sản trên.
Anh Vương bày tỏ lòng biết ơn đến hai nữ công nhân.
Và cơ quan công an phường 1.
Vì anh nghĩ không thể tìm được ba lô đựng laptop và tiền đã mất.
Sau khi trả lại tài sản cho người đánh rơi.
Ủy ban nhân dân phường 1 thành phố Đà Lạt đã biểu dương và trao thư khen hai nữ công nhân.
Có hành động và nghĩa cử cao đẹp.
Ông Tuyên cho biết thêm, hoàn cảnh gia đình bà Thu rất khó khăn.
Hai vợ chồng đều là công nhân, riêng chị Thu có 26 năm công tác.
Vài năm trước, hai vợ chồng phải vay mượn để mổ tim cho con.
Chi phí gần 100 triệu đồng.
Ông Tuyên chia sẻ, với nghĩa cử.
Và hành động cao đẹp của chị Thu, công ty sẽ tổ chức biểu dương khen thưởng.
Đồng thời phát động cán bộ, nhân viên, công nhân của công ty noi gương chị Thu.
Phát huy lối sống đẹp, góp phần giữ gìn phong cách hiền hòa, thanh lịch.
Mến khách của người Đà Lạt.
Nhặt được của rơi, trả người bị mất là một nét đẹp của văn hóa, đạo đức trong cuộc sống.
Đặc biệt trong xã hội phát triển như hiện nay.
Thì việc làm này càng trở nên đáng quý trọng.
Thực tế đâu đó tiền bạc và vật chất có sức lôi cuốn.
Và làm xuống cấp đạo đức, nhân phẩm của con người.
Việc làm của những tấm gương trên tuy nhỏ nhưng mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Giáo dục con người về tình người, về ý thức trách nhiệm tôn chỉ pháp luật.
Mỗi một tấm gương người tốt, mỗi một hành động đẹp đều rất xứng đáng được tuyên dương.
Không phân biệt giá trị hiện vật nhiều hay ít.
Qua đó rất xứng đáng biểu dương nhân rộng để mọi người học tập làm theo.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.